chính quyền các địa phương đang gấp rút triển khai công việc khắc phục hậu quả của trận lũ lụt lịch sử này
Lụt lịch sử này. Trong khi đó, liên quan đến vụ vỡ đập thủy điện Kakhovka ở Ukraine.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres ngày 6 tháng 6 cho hay.
Tổ chức này không có bất kỳ thông tin độc lập nào nữa về vụ vỡ đập thủy điện ở Kakhovka tại miền Nam Ukraine. Song mô tả đây là một hậu quả tàn khốc khác của cuộc xung đột tại nước này. Thảm họa nhân đạo, kinh tế. We've all seen Ukraine. He will not take questions today, but we'll do so on Thursday. Phát biểu trước báo giới, ông Guterres nhấn mạnh đây là một thảm họa nhân đạo, kinh tế và sinh thái lớn. Thank you. We've all seen the tragic images coming out today of the monumental humanitarian, economic, and ecological catastrophe in the Kherson region of Ukraine. Ít nhất 16.000 người đã mất nhà cửa, nguồn cung cấp nước sạch và mất an toàn. Hàng nghìn người khác có nguy cơ bị ảnh hưởng. Hiện Liên Hợp Quốc đang phối hợp với chính phủ Ukraine để gửi